Sáng nay ngày 17 tháng 7, chương trình Hành trình đỏ năm 2020 tại Lào Cai đã diễn ra.
Đồng thời, trong chương trình khen thưởng tôn vinh các tập thể cá nhân và gia đình hiến máu tiêu biểu giai đoạn hai nghìn.
Chương trình Hành trình đỏ năm 2020 kêu gọi các tập thể cá nhân chung tay hưởng ứng vì một cộng đồng mạnh khỏe, lan tỏa mạnh mẽ yêu thương.
Dự kiến trong đợt này, tỉnh Lào Cai sẽ tiếp nhận được khoảng 1.200 đơn vị máu.